Và ngày nay, tiến bộ công nghệ có thể biến nhiều điều tưởng như không thể trở thành hiện thực.
Chúng tôi có thể cải tiến ô tô theo những cách tuyệt vời để hỗ trợ người khuyết tật lái xe ra đường với phạm vi di chuyển an toàn.
Về phần Handin, chị đặt mục tiêu thi đỗ bằng lái xe vào cuối năm nay.
Chị cho biết chị đã chia sẻ với mẹ chị về ước mơ tự lái xe thực hiện một chuyến đi xa.